Tại Hà Giang vào đêm ngày 2 tháng 3 và rạng sáng nay đã làm một người chết và 10 người bị thương, trong đó có 5 người bị thương rất nặng.
Các hộ dân bị ảnh hưởng thuộc hai thôn Phóng Tủng và thôn Há Đề, xã Sủng Trái, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Nạn nhân bị tử vong là anh Ly Mí Sính, sinh năm 1994.
Nguyên nhân do sét đánh vào trạm biến áp làm 11 hộ dân ở đây bị chập cháy.
Hiện 10 nạn nhân bị thương khác cũng đang được cấp cứu tại trạm y tế xã Sủng Trái.
Mưa giông cũng gây thiệt hại về nhà ở và hoa màu tại thành phố Hà Giang và các huyện Hoàng Su Phì, Đồng Văn, Xín Mần.
Trong đó tại huyện Yên Minh có 2 nhà bị tốc mái hoàn toàn, 3 nhà bị tốc mái từ 50 đến 70%.
Tại thành phố Hà Giang, có 7 nhà bị tốc mái từ 50 đến 70%.
Tại huyện Xín Mần có hai nhà bị tốc mái từ 70 đến 90%.
Ngoài ra, mưa dông còn gây thiệt hại 21 hecta hoa màu từ.
ngoài ra mưa rông còn gây thiệt hại ba mươi tại huyện hoàng xu phì